Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu chè 6 tháng đầu năm ước đạt là 58.000 tấn.
Tương đương với 94 triệu đô la Mỹ, giảm 8,7% về lượng và 3,4% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Mặc dù giảm lượng xuất khẩu, thế nhưng giá chè xuất khẩu bình quân của Việt Nam những tháng đầu năm.
Lại có xu hướng tăng ở hầu hết các thị trường.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì thị trường chè thế giới đang bão hòa là một trong các nguyên nhân khiến lượng xuất khẩu chè của Việt Nam giảm trong những tháng đầu năm.
Mặc dù giảm lượng, song giá chè xuất khẩu bình quân của Việt Nam lại có xu hướng tăng ở hầu hết các thị trường.
Cụ thể, giá chè xuất khẩu bình quân nửa đầu năm ước đạt 1.631 usd một tấn, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Tại thị trường trong nước, giá chè tháng 6 tiếp tục giữ ở mức ổn định.
Tại Thái Nguyên, giá là 105 đồng một kg đối với chè xanh búp khô.
Đồng một kg với chè cảnh chất lượng cao.